Ngày 10 tháng 7, tuần lễ văn hóa du lịch Đồng Tháp năm 2019 chính thức khai mạc với chủ đề.
Tình người thắm đượm hồn sen. Chương trình thu hút đông đảo khách tham quan du lịch ở khắp các tỉnh thành trong cả nước.
Tuần văn hóa du lịch Đồng Tháp là sự kiện quan trọng được tổ chức thường niên.
Luân phiên ở các địa phương trong tỉnh. Năm nay, thành phố Cao Lãnh là đơn vị đăng cai.
Đồng thời được đánh giá là có quy mô lớn nhất từ trước tới nay với nhiều hoạt động phong phú.
Đa dạng như lễ giỗ ông bà Đỗ Công Tường lần thứ 199, giao lưu đơn ca tài tử, hò Đồng Tháp, bài chòi.
Bên cạnh đó còn có các hoạt động phối hợp tổ chức, liên kết phát triển du lịch như không gian trưng bày.
Giới thiệu quảng bá hình ảnh, sản phẩm du lịch, đặc sản Đồng Tháp và các tỉnh thành trong khu vực.
Cũng như thành phố Hồ Chí Minh và thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Tuần lễ văn hóa du lịch Đồng Tháp năm 2019 diễn ra từ ngày 10 đến ngày 14 tháng 7.